Vẫn đang trong tình trạng nguy kịch và được các bác sĩ tích cực cấp cứu.
Có dấu hiệu của tội giết người.
Liên quan đến vụ việc trên, Công an Hà Nội đang phối hợp cùng Viện Kiểm sát.
Các cơ quan giám định để làm rõ sự việc.
Hiện công an chưa cung cấp nguyên nhân chấn thương của bé gái và các biện pháp tố tụng liên quan.
Tuy nhiên, lời khai trong bản tường trình trên khá khớp với những thông tin.
Ông nội bé cung cấp với báo chí và các bác sĩ kiểm tra bệnh án cho bé.
Ông nội bé cho biết, A là con thứ ba, có hai chị gái 8 và 6 tuổi.
Đầu năm 2021, bố mẹ ly hôn sau hơn 10 năm chung sống.
Nên bé ở cùng bố và ông nội tại xã Canh Nậu, huyện Thạch Thất.
Năm tháng sau, em bé được mẹ đón đi.
3 tháng gần đây, gia đình ông nội phát hiện bé gái 4 lần phải nhập viện do vết thương ở mũi.
Nuốt ba đinh vít, gãy tay và ngộ độc thuốc trừ sâu.
Trong đó lần nặng nhất liên quan đến thuốc trừ sâu khiến cho bé hôn mê.
Nằm viện trong nhiều ngày.
Gia đình không rõ cháu bị bạo hành hay là tự chơi đùa dẫn đến thương tích.
Nên không báo cho công an.
Lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất cũng xác nhận trên VN Express.
Các dấu vết thương tích tương tự như lời kể của ông nội bé gái.
Lịch sử bệnh án của DNA cho thấy khoảng 3 tháng trước.
Bé gái từng hôn mê vì ngộ độc thuốc trừ sâu, được điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Sau đó khoảng 2 tháng, bé lại nhập viện ở Thạch Thất vì có dị vật trong đường tiêu hóa.
Thực hư hình ảnh chiếc đinh cắm trên đầu bé gái.
Vào ngày 20 tháng 1, trên mạng xã hội lan truyền hình ảnh bệnh nhi bị đinh găm vào đầu.
Nghi là bé gái DNA, 3 tuổi, bị người tình của mẹ bé bạo hành.
Trao đổi với chúng tôi, lãnh đạo Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Nơi đầu tiên tiếp nhận bé A cho biết.
Bệnh viện không chụp bất cứ hình ảnh nào về đầu của cháu bé.
Ngoại trừ phim X-quang cung cấp cho báo chí và cơ quan công an.
Theo lãnh đạo tại bệnh viện.
Bên ngoài vết thương trên đầu cháu không chảy máu, đã liền da.
Nên nhìn qua sẽ không phát hiện ra ngay được.
Sau khi chụp phim, các bác sĩ mới phát hiện hộp sọ cháu có vật thể cắm vào.
Không phải đinh vít như bức ảnh trên mạng xã hội.
Các bác sĩ nghi ngờ là loại đinh bắn ghim thường sử dụng trong làng nghề ghép gỗ.
Sau một tiếng cấp cứu, tình trạng bé ổn định, được chuyển lên Bệnh viện Đa khoa Sanpon.
Tính đến ngày 20 tháng 1, bé vẫn hôn mê, không nói trước được gì.
Ông Đỗ Hữu Chức, 71 tuổi.
Ông nội của bé A bức xúc.
Bé gái mới 3 tuổi mà có 9 cái đinh đóng vào đầu là quá bất thường.
Không thể chấp nhận được.
Dù sự việc có như thế nào, tôi cũng mong muốn các cơ quan chức năng sớm điều tra làm rõ sự việc.
Ông Chức cho biết, con trai là anh Đỗ Hữu Trung kết hôn với chị Nguyễn Thị L.
Vào năm 2012, sinh được ba người con, bé A là con út.
Vào tháng 6 năm 2021, hai người ly hôn, anh Trung và gia đình.
Nhà nội nuôi hai bé lớn, chị L chăm sóc bé A.
Từ ngày về ở với mẹ và nhân tình của mẹ, bé A bốn lần liên tiếp nhập viện do uống phải thuốc diệt cỏ.
Nuốt đinh vít, gãy tay và lần mới đây nhất là nghi bị găm đinh.
Vậy là bố mẹ bé A chính thức ly hôn từ giữa năm 2021, bé A được phân xử về sống với mẹ.
Kể từ đó, hàng loạt biến cố ập đến với cuộc sống vốn yên bình của bé con.
khi mà ở với mẹ tám tháng đã phải nhập viện tới năm lần

Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc và sức khỏe của bé gái sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị nghĩ gì về những hành động cục súc và tàn ác này?
Xin hãy để lại bình luận và hãy lên tiếng để bảo vệ quyền trẻ.
Em.